Tiếp tục những thông tin mới nhất về vụ nữ sinh bị làm nhục tại shop quần áo vì trộm chiếc váy.
Mới đây, giang hồ mạng Huấn Hoa Hồng đã lên tiếng ra tay nghĩa hiệp, tuyên bố ra tay giúp đỡ nữ sinh này.
Sự việc một chủ cửa hàng thời trang ở Thanh Hóa không ngừng hành hạ.
Cắt áo ngực của một cô gái trẻ vì ăn trộm chiếc váy 160k là chủ đề nóng nhất trên mạng xã hội từ đêm qua đến nay.
Ngay sau đó, công an địa phương cũng đã vào cuộc xác minh, tịch thu toàn bộ hàng hóa tại nơi xảy ra vụ việc để làm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đến rạng sáng mùng 4 tháng 12, Công an Thanh Hóa vẫn tiến hành khám xét tại hiện trường.
Có hàng chục người mặc sắc phục công an khám xét, đồng thời tiến hành thu giữ hàng hóa bên trong shop.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Mới đây, giang hồ mạng Huấn Hoa Hồng đã gây chú ý khi đăng tải dòng trạng thái, cho biết.
Tôi muốn giúp đỡ cháu bé vụ 160k, kinh tế và công việc ổn định để có tương lai tốt hơn. Nhờ cả nhà kết nối giúp.
Với tôi, không nói hai lời.
Ngoài ra, Bùi Xuân Huấn cũng nói thêm, cả nhà chia sẻ tìm thông tin liên hệ giúp với, cảm ơn cả nhà nhiều.
Bài đăng của giang hồ mạng đình đám rất nhanh đã nhận về hàng chục nghìn lượt tương tác.
Hành vi nhục mạ cô gái trẻ của chủ shop thời trang ở Thanh Hóa nhận về nhiều chỉ trích, phẫn nộ của cộng đồng.
Ở góc nhìn luật sư, vụ việc này sẽ xử lý như thế nào?
Cách hành xử quá tệ, không thể tin giữa người với người với nhau mà họ lại chọn cách tàn nhẫn như vậy để xử lý.
Người dùng có tên là HMK bình luận trên Facebook.
Cô gái sai nhưng người chủ quán có thể bảo công an hoặc yêu cầu.
Cô gái đến đền bù thiệt hại, tại sao lại hành hung người ta giữa quán một cách tàn bạo, không có tính người như vậy?
Tài khoản DD đặt câu hỏi.
Trong khi có nhiều người xót xa cho biết họ không dám xem hết video vì hành động của nữ chủ quán quá nhẫn tâm.
Xem mà cảm thấy xót xa, giọng cô gái khóc lóc xin lỗi vẫn cứ văng vẳng bên tai.
Chỉ vì 160.000 đồng có đáng phải nhẫn tâm như vậy hay không?
Tài khoản NM cảm thán.
Biết ăn trộm là xấu.
Nhưng không ai có quyền trừng trị người khác.
Bằng luật rừng như vậy, huống hồ là với một cô bé mới chỉ có 15-16 tuổi.
Ngay cả trong các quy định của pháp luật, bản án phạt dành riêng cho những người dưới vị thành niên cũng có những điều khoản khác.
Việc truy cứu trách nhiệm hình sự đối với người dưới 18 tuổi phạm tội chủ yếu giáo dục.
Cải tạo họ để họ nhận ra những sai lầm khuyết điểm.
Và làm sao để họ có điều kiện tốt nhất để hòa nhập với cộng đồng.
Ở đất nước của chúng ta cũng không có án tử hình và chung thân.
Cho tội phạm dưới 18 tuổi, vậy mà chỉ vì cái váy 160.000 mà nỡ nào ra tay với cô bé giả mang như thế.
Nghe tiếng khóc van xin lạc lõng mà chua chát, sao tình người lại rẻ rúm như vậy?
Lại còn tống tiền, đòi bác đền 30 triệu, rồi dọa cô bé cụt tay các kiểu, ác quá.
Cuộc đời ai không mắc sai lầm, nhất là tuổi trẻ, nếu hoan hỷ tích đức cho con cái sau này.
Thì chỉ cần gọi gia đình cô bé lên xử lý nhẹ nhàng là được rồi, có cần bêu rếu lên mạng xã hội.
Khe thiên hạ, hả hê khi đang dọa được đứa trẻ con hay không?
Mong các cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm những người cho mình cái quyền đứng trên pháp luật như vậy.
Một bình luận đáng chú ý khác.
Không chỉ để lại bình luận chỉ trích, shop thời trang bạo hành thiếu nữ trên cũng bị dân mạng truy lùng.
Tấn công fanpage.
Hàng ngàn cư dân mạng đã để lại đánh giá một sao.
Thả biểu tượng phẫn nộ vào các bài đăng quảng cáo của shop thể hiện sự bức xúc.
Luật sư Lê Văn Hồi, giám đốc công ty luật MyWay cho hay.
Bức xúc, phẫn nộ.
Là cảm xúc của ông khi xem xong video chủ shop ở Thanh Hóa hành hung cô gái trẻ.
Tuổi trẻ ai cũng có sai lầm, cô gái trong video có thể sai.
Nhưng hành vi đó có thể sửa chữa khắc phục.
Rõ ràng không thể trừng phạt cô gái như cái cách mà những người trong video đã làm.
Ông Hồi thẳng thắn bày tỏ.
Luật sư Hội phân tích, hành vi của những người trong video không chỉ vi phạm nghiêm trọng quy định của pháp luật.
Mà còn lệch chuẩn so với quy tắc ứng xử thông thường.
Về mặt pháp lý, chuỗi hành vi tác động vật lý.
Cắt tóc, cắt áo.
Đồng thời quay lại video và đưa lên mạng xã hội là có dấu hiệu của tội phạm làm nhục người khác.
theo quy định tại Điều 155 Bộ luật Hình sự.
Ngoài ra, việc đưa lên mạng xã hội đã cấu thành tình tiết định khung tăng nặng.
Là sử dụng mạng máy tính hoặc mạng viễn thông, phương tiện điện tử để phạm tội.
Với mức hình phạt là phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm tù.
Nếu cháu bé trong video dưới 16 tuổi như thông tin đăng tải.
Thì những người trong đoạn video còn có thêm tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Về đoạn tin nhắn cho thấy có người đã đe dọa cô gái, yêu cầu phải đưa 15 đến 30 triệu đồng.
Để giải quyết sự việc êm đẹp.
Luật sư Lê Văn Hồi cho rằng nếu chi tiết này là đúng.
Thì việc đe dọa nạn nhân buộc phải trả một khoản tiền bất hợp pháp như vậy.
Còn có thể cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản theo quy định tại Điều 170 Bộ Luật Hình sự.
Giá như chủ shop bình tĩnh, lựa chọn một cách ứng xử phù hợp thì mọi chuyện không đi quá xa như vậy.
Trong trường hợp này, nếu đúng cô gái trẻ có hành vi trộm đồ.
Thì tùy thuộc vào mức độ thành khẩn của người vi phạm.
Chủ shop quần áo có thể khai báo với cơ quan công an để xử phạt theo quy định.
Hoặc trực tiếp thông báo về gia đình cùng tìm hướng giáo dục, điều chỉnh hành vi của cô gái.
Quan trọng là việc xử lý nên được bảo mật để không ảnh hưởng đến cô gái trẻ.
Chúng ta không thể lấy cái sai để sửa chữa khắc phục cho một cái sai khác.
Luật sư Lê Văn Hội bình luận.
Luật sư Nguyễn Văn Nghĩa, công ty luật LXS cũng nói rằng.
Với những hành vi kể trên, chủ shop quần áo có thể bị truy tố.
Về tội cố ý gây thương tích cho người khác và tội làm nhục người khác.
Theo luật sư Nghĩa, qua đoạn clip có thể thấy chủ shop có hành vi dùng chân.
Để đạp vào đầu nạn nhân, dùng kéo cắt tóc, nón bảo hiểm, cắt dây áo ngực của nạn nhân.
Đây là hành vi trái pháp luật và có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Với những hành vi kể trên, chủ shop có thể bị truy tố.
Về tội cố ý gây thương tích cho người khác.
Với tình tiết định khung là dùng vũ khí nguy hiểm.
Có tính chất côn đồ và gây thương tích với người dưới 16 tuổi.
Theo quy định của điểm A, C, I khoảng 1 điều 134 Bộ luật hình sự hiện hành.
Theo đó, chủ shop có thể đối mặt với hình phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Cho hành vi cố ý gây thương tích.
Ngoài tội cố ý gây thương tích cho người khác, hành vi xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của trẻ thành niên, vạch áo và cắt tóc nạn nhân của chủ shop.
Có thể bị truy cứu về tội làm nhục người khác.
Hành vi của chủ shop và các nhân viên trong shop tại thời điểm đó là vô cùng tàn nhẫn.
Có thể ảnh hưởng đến tâm sinh lý của em nữ sinh và gián tiếp gây ra những hậu quả đau lòng.
Mà không thể khắc phục được.
Dù chưa biết thực hư nguyên nhân của sự việc, nhưng hành động của nhóm người.
Không những vi phạm pháp luật về hành hung, làm nhục người khác.
Với những hành vi kể trên, chủ shop có thể bị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Cho người khác, tội làm nhục người khác.
Đồng thời, việc yêu cầu nạn nhân bồi thường 15 đến 30 triệu.
Cho chiếc váy được bán tại cửa hàng chỉ với giá 160.000 đồng.
Chủ shop còn có thể bị truy cứu thêm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Với khung hình phạt lên đến 10 năm tù theo điều 170 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, rõ ràng là việc trộm chiếc váy 160k là một hành động sai của nữ sinh trong vụ việc.
Nhưng thay vì một cái giải quyết hợp lý và có tình người.
Vợ chồng chủ cửa hàng quần áo lại chọn phương án giải quyết khiến ai cũng phẫn nộ.
Bạn nghĩ sao về hành động của cả hai phía trong vụ việc này?
hãy bình luận ý kiến của bạn
Hãy bình luận ý kiến của bạn xuống phía dưới video nhé!
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.